Theo thông tin từ Cục Hàng không Việt Nam, Bộ Y tế đã có kiến nghị việc bảo hộ đưa người Việt Nam.
Cùng với thân nhân cư trú tại Ukraine về nước trên cơ sở nguyện vọng.
Trong bối cảnh đang có chiến sự tại quốc gia này là việc làm nhân đạo khẩn cấp và ưu tiên.
Với tinh thần nhân đạo, tính khẩn cấp để đảm bảo an toàn, Bộ Y tế hướng dẫn người dân.
Không yêu cầu xét nghiệm SARS-CoV-2 và có xác nhận đã tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
Hoặc đã khỏi covid mười chín trước khi lên các phương tiện vận chuyển về Việt Nam nhập cảnh tại Hà Nội.
Tuy nhiên thì nhiều người nhập cảnh sẽ vẫn phải thực hiện nghiêm các khuyến cáo 5K trong suốt quá trình di chuyển.
Từ nơi xuất phát trên phương tiện từ cửa khẩu nhập cảnh vào Việt Nam về nơi lưu trú.
Hạn chế tối đa việc dừng đỗ dọc đường.